Nhiều năm nay, phim nước ngoài đang chiếm lĩnh thị trường trong nước, không chỉ ở rạp chiếu mà ngay trên truyền hình hay mạng Internet.
Điều đáng nói là sự thiếu vắng của dòng phim lịch sử và dòng phim dành cho thiếu nhi mang tính giáo dục cao.
Đang là một bài toán cần tìm lời giải đáp từ các cơ quan chức năng.
Mỗi năm, Việt Nam nhập khẩu 240 phim quốc tế.
Trong khi đó, phim trong nước chỉ sản xuất được khoảng 40 tác phẩm điện ảnh.
Đáng buồn hơn, trong số các tác phẩm được chiếu tại các rạp.
Hầu như không có bất kỳ bộ phim nào về đề tài lịch sử dân tộc hay phim thiếu nhi.
Vừa qua, trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng.
Chúng ta đang thiếu vắng phim lịch sử dân tộc, phim dành cho thiếu nhi do các nhà sản xuất tập trung vào dòng phim mang lại lợi nhuận.
Các dòng phim còn lại là rất ít, nhà nước phải đặt hàng để sản xuất phim lịch sử.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đang tháo gỡ bằng cơ chế chính sách để có nhiều hơn các tác phẩm phim lịch sử.
Những năm qua, phim lịch sử thường được sản xuất theo đơn đặt hàng của nhà nước và loay hoay tìm chỗ đứng trong lòng khán giả.
Về phía các nhà sản xuất, phim lịch sử được cho là đề tài khó làm và khó có lãi, kinh phí cao, lại kén khán giả. Chúng ta cũng.
Cái chiến lược tổng thể để phát triển cái dòng phim này. Chúng ta có thể kêu gọi xã hội hóa, gây những cái quỹ để đầu tư cho những cái kịch bản chất lượng về đề tài lịch sử, hoặc có thể tổ chức những cái cuộc thi kịch bản về đề tài lịch sử và chúng ta sẽ đầu tư cho những cái kịch bản chất lượng. Cần phải tạo ra một cái môi trường lành mạnh, một cái môi trường mà nó có thể thúc đẩy.
Tất cả các nhà làm phim đều có thể thỏa sức sáng tạo và không bị những cái rào cản cả về mặt pháp lý cũng như là về mặt chuyên môn.
Thì tất cả những cái điều đó tôi nghĩ là nó cũng sẽ góp phần cho cái sự hào hứng, sự tham gia của các nhà làm phim vào những cái dòng phim khó như là phim lịch sử.
Đối với dòng phim thiếu nhi, dù hãng phim hoạt hình Việt Nam đã hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất.
Theo đơn đặt hàng của nhà nước mỗi năm 15 phim, tham dự và giành giải thưởng tại các liên hoan phim trong và ngoài nước, nhưng lại xa lạ với khán giả trong nước.
Một cái phim ra rạp dài thì đấy là cái mong ước của thế hệ nghệ sĩ.
Tuy nhiên rằng nó cũng kèm theo đấy thì nó phải bắt đầu từ những cái nguồn lực khác nữa.
Ví dụ như máy móc thiết bị, về kinh phí cũng là cái vấn đề quan trọng, phải nghiên cứu làm cái loại kịch bản nào.
Và kết hợp với cái nghiên cứu về cái tâm sinh lý của trẻ em để mà nó đưa ra một cái bộ phim mà mọi người đón nhận.
Cộng với những cái phân cảnh hình ảnh, cái nội dung văn học kịch bản ấy đã có thì chúng ta mới có thể trao đổi tương tác với đối tác.
Xem họ có hợp tác với chúng ta để cùng góp sức làm một cái bộ phim dài như thế không.
Thì đấy nó là cả một cái tiến trình.
Nó cũng khá là tốn thời gian và cũng phải có cái công sức chuẩn bị rất là lâu dài.
Chứ không phải một sớm một chiều mà chúng ta tìm ngay ra được một cái đối tác mà sẵn sàng hợp tác.
Để làm cái việc đấy.
Bên cạnh việc nhà nước đặt hàng để sản xuất các dòng phim mang tính lịch sử và phim dành cho thiếu nhi.
Thì việc thay đổi các cơ chế chính sách là cần thiết, nâng cao công tác đào tạo để có những bộ phim tốt.
Đáp ứng nhu cầu và được khán giả đón nhận.